đồng thời tuyên truyền nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch

Kể từ ngày huyện Thuận Thành phát hiện ca F0 đầu tiên thì các cán bộ chiến sĩ công an huyện đã thực hiện lệnh trực 100% quân số. Các cán bộ chiến sĩ công an huyện chia nhau bám chốt tại các địa bàn có dịch, làm công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các khu dân cư bị cách ly, đồng thời tuyên truyền nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch. Thì chúng tôi đã làm 11 các điểm chốt, thì các tổ chốt thì là xác định là chúng tôi quản lý là nghiêm ngặt các cái trường hợp đi vào, đi ra, đi vào trên địa bàn Thuận Thành. Tôi đã thường xuyên có mặt để động viên cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ, hai là coi như là những cái gì điều kiện cơ sở vật chất.
Thì chúng tôi sẽ luôn luôn chúng tôi đáp ứng cho anh em một cách tốt nhất để anh em yên tâm làm nhiệm vụ.
Đến nay, trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã có 324 chốt kiểm soát dịch bệnh, khu vực cách ly tập trung với sự tham gia của hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, dưới thời tiết khắc nghiệt, mưa nắng thất thường, dịch bệnh nguy hiểm.
Những cán bộ chiến sĩ phải đối diện với nguy cơ nhiễm bệnh bất cứ lúc nào.
Nhưng xác định được nhiệm vụ quan trọng với tinh thần trách nhiệm, nhiệt huyết.
Họ vẫn từng ngày, từng giờ góp công sức nhỏ bé của mình cùng với chính quyền và nhân dân trong tỉnh đẩy lùi dịch bệnh.
Trước những diễn biến tình hình dịch bệnh COVID-19 rất phức tạp tại Bắc Giang.
Theo chỉ đạo của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đề nghị của Công an tỉnh Bắc Giang.
Vào sáng ngày hôm nay.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tiếp tục tăng cường hơn 200 cán bộ chiến sĩ.
Để hỗ trợ tỉnh Bắc Giang trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã tổ chức cho hơn 200 cán bộ chiến sĩ.
Lên đường hành quân ngay đến Bắc Giang, quán triệt và giao nhiệm vụ đối với cán bộ chiến sĩ, Trung tướng Phạm Quốc Cương.
Tư lệnh Cảnh sát cơ động yêu cầu cán bộ chiến sĩ duy trì tổ chức lực lượng.
Ứng trực đảm bảo quân số, sẵn sàng hỗ trợ công an địa phương tuần tra kiểm soát, đảm bảo an ninh trật tự.
Đấu tranh chuyên án khi có yêu cầu và lệnh điều động, hỗ trợ cấp ủy chính quyền địa phương kịp thời ngăn chặn phòng chống dịch bệnh.
Cán bộ chiến sĩ tham gia thực hiện nhiệm vụ phải nghiêm túc thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Tuyệt đối không được lơ là chủ quan và đảm bảo an toàn sức khỏe trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Nhất là những khu vực có tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Tại Thanh Hóa, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Bá Thước.
Vừa bắt quả tang 4 đối tượng trong đường dây vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Bốn đối tượng bị bắt gồm Hoàng Ngọc Toàn, Trịnh Văn Huy, Phạm Trung Kiên và Trần Văn Trung.
Tại chỗ, lực lượng công an thu giữ 10 kg ma túy đá, 7 điện thoại di động, một xe ô tô, gần 600 triệu đồng tiền mặt.
Một khẩu súng quân dụng. Khám xét nợ của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ thêm một túi ma túy dạng kẹo.
Năm túi ma túy đá, 200 viên thuốc lắc, một quả lựu đạn, hai khẩu súng quân dụng và 50 viên đạn các loại.
Cùng nhiều tăng vật liên quan đến việc buôn bán ma túy.
Còn tại Đắk Lắk, công an huyện Cư Mờ Ga cũng vừa bắt một đối tượng nữ đang vận chuyển trái phép một bánh heroin từ Nghệ An vào Đắk Lắk.
Đối tượng Bùi Thị Khánh, chú huyện Cư Mờ Ga khai nhận về Nghệ An mua thuốc.
Ra tới bến xe thành phố Vinh thì gặp hai người đàn ông cần thuê người vận chuyển ma túy.
Lúc này Khánh đồng ý nhận vận chuyển số ma túy này vào thành phố Huế với giá là 10 triệu đồng.
Nhưng đến Huế không gặp người nhận ma túy nên Khánh mang vào Đắk Lắc thì bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Kinh tế công an huyện Cư Mờ Ga phát hiện bắt quả tang cùng một bánh heroin trọng lượng 175 g và 140 triệu đồng tang vật.
Đối tượng đã được bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra để xử lý theo thẩm quyền.